Thời gian gần đây, những lùm xùm xung quanh vấn đề cát xê của nam ca sĩ Hồ Văn Cường.
Với người mẹ nuôi vẫn đang nhận được sự quan tâm của dư luận.
Và mới đây, Hồ Văn Cường được cho là đã lập kênh TikTok.
Chỉ ít giờ sau khi chính thức xác nhận chia tay công ty ca sĩ Phi Nhung.
Mới đây, một kênh TikTok có tên Hồ Văn Cường 2003 thông báo.
Con chào cả nhà, hiện tại Facebook cá nhân, YouTube, TikTok cũ của công ty đã thu hồi lại.
Đây là kênh chính thức mới của con mong cả nhà thương yêu con ạ.
Kênh TikTok này hiện nay chưa có tích xanh, nhưng hiện thu hút được tới 34,7 ngàn lượt follow.
và hơn 105.000 lượt thích.
Trước đó, sau nhiều ngày im lặng, Hồ Văn Cường đã lên tiếng để nói về những lùm xùm thời gian qua.
Liên quan tới công ty quản lý ca sĩ Phi Nhung.
Hồ Văn Cường cho biết, những chuyện không hay xảy ra khiến cuộc sống của anh xáo trộn rất nhiều.
Có người thương người ghét, nhưng Hồ Văn Cường cũng đủ lớn để hiểu.
Là một người của công chúng thì anh phải biết chấp nhận.
Hồ Văn Cường chia sẻ, anh sẽ luôn trân trọng tình thương mọi người dành cho mình.
Bà hứa sẽ nỗ lực cố gắng nhiều hơn nữa.
Hồ Văn Cường cũng thông báo sẽ dừng hợp tác với công ty của ca sĩ Phi Nhung.
Để tập trung vào chuyện học hành và trau dồi đam mê.
Cùng với đó là những tin tức mới nhất về dịch bệnh COVID-19.
Cũng sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Để không bỏ lỡ những thông tin mới nhất, quý vị hãy like, subscribe, bấm chuông.
Để nhận thông báo từ kênh của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại.